Trong tháng 11 tới đây, cảng hàng không Tuy Hòa sẽ đón chuyến bay quốc tế đầu tiên. Đây là quyết tâm phấn đấu của lãnh đạo tỉnh Phú Yên.
Tại buổi làm việc với các hãng hàng không và công ty lữ hành quốc tế vào sáng ngày 1 tháng 8 về việc mở đường bay quốc tế đến sân bay Tuy Hòa.
Đến nay, kết cấu hạ tầng của cảng hàng không Tuy Hòa đã được đầu tư tương đối hoàn chỉnh.
Hệ thống trang thiết bị bảo đảm đủ điều kiện để tiếp nhận các loại tàu bay quốc tế, công suất đón trả khách 550.000 khách một năm.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, để duy trì và đảm bảo khai thác hiệu quả cho các chuyến bay quốc tế khi đi vào hoạt động.
Rất cần có sự hợp tác từ các hãng hàng không và công ty lữ hành du lịch để đưa khách quốc tế đến với Phú Yên.
Được biết, mới đây cảng hàng không Tuy Hòa đã tổ chức thành công việc đón và làm thủ tục thông quan cho các chuyến bay quân sự quốc tế.
Tham dự chương trình đối tác Thái Bình Dương năm 2019 PP19 tại tỉnh Phú Yên.